Sáng ngày 25 tháng 11, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tham dự lễ khai mạc Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Horasis 2019 diễn ra tại thành phố mới tỉnh Bình Dương.
Đây là lần thứ hai liên tiếp tỉnh Bình Dương đăng cai tổ chức sự kiện quốc tế có sự tham dự của 1.500 đại biểu ở trong và ngoài nước là các chính khách, các nhà khoa học, lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu của khu vực và thế giới từ 60 quốc gia vùng lãnh thổ.
Với 400 khách mời quốc tế là các doanh nhân, các chuyên gia kinh tế, Horasis Bình Dương 2019 mang tới tầm nhìn về một châu Á đang chuyển mình mạnh mẽ trước tác động của cuộc cách mạng 4.0.
Nếu như nhiều tỉnh hiện nay vẫn đi ra nước ngoài để giới thiệu, quảng bá, xúc tiến đầu tư, thì việc tạo ra một sân chơi mang tầm quốc tế ngay tại địa phương để thu hút, mời gọi các nhà đầu tư quốc tế của Bình Dương được xem là một cách làm mang tính đột phá.